Thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến của dịch COVID-19 vẫn hết sức phức tạp.
Nhưng ở bất kỳ nơi đâu, lực lượng tuyến đầu chống dịch bao giờ cũng là vất vả nhất.
Họ cũng có một gia đình để về, một mái ấm để yêu thương và chăm sóc.
Nhưng vì tình yêu với quê hương đất nước, theo tiếng gọi của con tim.
Mà lên đường xung phong tham gia chống dịch.
Anh xin lỗi không về được, vì con, em cố gắng lên nhé.
Một đại úy bộ đội đã nói khi thấy vợ cúi gập người.
Vì những cơn đau trong phòng chờ sinh của Bệnh viện Đa khoa Đông Anh tối 1 tháng 9.
Thông tin chi tiết ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Thương vợ con nhưng không thể rời đơn vị công tác ở tỉnh Phú Thọ.
Để trở về Hà Nội trong những ngày giãn cách.
Anh Ngô Viết Tùng, sinh năm 1993, chỉ có thể nói lời động viên qua màn hình điện thoại.
Lúc vợ sắp đẻ, tôi cảm thấy rất bất lực.
Là bộ đội từng trải qua nhiều thử thách khó khăn.
Nhưng lần này như ngồi trên đống lửa, không biết làm gì hơn.
Mắt rơm rớm vì thương, nhưng kìm lòng không khóc.
Vì mình mà khóc thì vợ.
Sao còn động lực để sinh, anh Tùng chia sẻ.
Trong quá trình bà xã là chị Quỳnh Trang mang thai bé thứ hai.
Anh Tùng về nhà đúng một lần vào lúc vợ mang bầu 5 tháng vì bận công tác.
Lúc bà xã báo sắp sinh, anh đăng ký nghỉ phép về nhà chăm vợ con.
Tuy nhiên do Hà Nội đang thực hiện lệnh giãn cách.
Ông bố 28 tuổi cuối cùng không thể trở về như dự định.
Vào ngày vợ chuyển dạ và được đưa tới bệnh viện.
Anh Tùng sốt ruột gọi điện hỏi tình hình.
Tuy nhiên, biết chồng lo lắng, chị Trang chỉ dám để người nhà nhận điện thoại.
Nhưng chồng mình nhất quyết đòi video call để gặp vợ.
Chứng kiến cảnh mình đau đớn trong phòng chờ sinh.
Anh liên tục xin lỗi và động viên mình cố gắng.
Thấy chồng rơi nước mắt, mình xúc động lắm, chị Trang kể lại.
Đến hiện tại, anh Tùng vẫn nhớ như in.
Lần mình đưa vợ đi sinh vào 4 năm trước.
Lúc đó vợ anh đau suốt 2 ngày 2 đêm.
Có khi ngồi đợi ở phòng chờ cả đêm mà vẫn chưa sinh được.
Nghĩ về đợt trước nên lần này tôi lại càng lo lắng hơn.
Trong suốt thời gian vợ vào phòng sinh.
Tôi đứng ngồi không yên, chỉ nhìn chăm chăm vào điện thoại.
Chờ tin của người nhà.
Sau một tiếng chờ đợi dài nhất trong cuộc đời mình.
Cuối cùng anh Tùng cũng nhận được tin vợ đã sinh, mẹ tròn con vuông.
Nghe mẹ gọi điện bảo đúng một câu.
Đẻ rồi nhé, mà mình nhẹ hết cả người.
Vui sướng chạy đi khoe với cả đơn vị.
Vợ em đẻ rồi.
Chị Trang và anh Tùng là bạn học trung cấp hai.
Họ bắt đầu hẹn hò khoảng 7 năm trước.
và kết hôn vào năm 2013.
Cùng năm, đôi vợ chồng đón con trai đầu lòng.
Anh Tùng chuyển công tác về Phú Thọ vào năm 2000.
Trong khi chị Trang đang là giáo viên tại Hà Nội.
Vì tính chất công việc, anh Tùng thường xuyên vắng nhà.
Thông thường cứ 1-2 tháng anh trở về một lần.
Nhưng từ khi dịch bệnh bùng phát.
Thời gian đoàn tụ gia đình có thể kéo giãn ra thành 4 đến 6 tháng.
Từ năm ngoái đến nay, tất cả ngày kỷ niệm và ngày lễ Tết.
Tôi đều không thể về.
Nhưng nhờ có vợ quán xuyến mà mọi thứ trong nhà vẫn đâu vào đấy.
Mình cảm ơn khi vợ luôn chu toàn cho gia đình như vậy.
Đảm đương cả việc chăm và dạy con thay bố.
Trong khoảng thời gian xa nhau.
Những cuộc điện thoại, tin nhắn hỏi thăm.
Là cách duy nhất để hai vợ chồng có thể tiếp thêm sức mạnh cho nhau.
Chồng mình là người tâm lý và rất thương vợ con.
Cứ rảnh là anh lại gọi điện.
Từ ngày bầu bé thứ hai, mình thường mất ngủ.
Nên anh gọi về càng thường xuyên hơn.
Dù cũng đôi chút chạnh lòng.
Vì không có chồng ở bên.
Đặc biệt trong những ngày lễ Tết.
Chị Trang vẫn hoàn toàn hiểu.
Và thông cảm cho công việc của ông xã.
Bà mẹ hai con thậm chí đùa rằng.
Lúc lấy chồng bộ đội.
Thì bản thân đã xác định có ngày đi đẻ online.
Ở một câu chuyện khác.
Cũng trong thời gian đang tham gia chống dịch.
Cũng khiến nhiều người dân cảm động rơi nước mắt.
Cha không vô nhà đi cha.
Không được thì cha đứng chỗ sáng cho con sò mặt rõ với.
Câu nói của con gái khiến đại úy Nguyễn Văn Sang.
Trưởng công an xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Rơi nước mắt.

Năm tuổi rưỡi cũng òa khóc.
Khi chứng kiến cảnh cha chỉ dám đứng nhìn.
Hai mẹ con từ xa.
Chia sẻ với đại úy Sang cho biết.
Anh công tác ở xã An Hiệp.
Trong khi vợ con ở thành phố Bến Tre.
Khoảng một tháng nay.
Từ khi Covid bùng phát trở lại.
Ở các tỉnh thành phía Nam.
Anh ở cơ quan để tham gia công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Tôi và các đồng đội ứng trực 100% quân số.
Công việc bận rộn liên tục.
Nên từ khi Bến Tre thực hiện chỉ thị 16 đến nay.
Chúng tôi đều chưa về thăm nhà.
Chiều bảy tháng 8.
Do có chuyến công tác ngang nhà.
Đại úy Sang tranh thủ tạt vào thăm vợ con.
Nhưng để đảm bảo an toàn.
Tôi chỉ dám nhìn từ xa.
Tránh tiếp xúc với người thân.
Nhìn vợ con được vài phút.
Hỏi han được vài câu.
Anh Sang lại phải trở về với đơn vị.
Thấy con gái khóc tôi rất thương.
Nhưng vẫn phải đi.
Chỉ mong dịch bệnh sớm qua đi.
Để mình được trở về với người thân, gia đình.
theo thông tin từ ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Tỉnh Bến Tre.
Đến 18 h ngày.

Tỉnh có thêm 20 ca mắc.
Nâng tổng số ca mắc toàn tỉnh là một một trăm linh ca.
Từ ngày 19 tháng 7.
Bến Tre thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
để phòng chống dịch covid mười chín.
báo cáo với ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Tỉnh Bến Tre.
Sở Y tế nhận định tình hình dịch diễn biến rất phức tạp.
Tối 31 tháng 7.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre cho biết.
Do tình hình ca nhiễm SARS cov hai tiếp tục tăng.
Nên ban chỉ đạo phòng chống dịch quyết định.
Tiếp tục thực hiện chỉ thị số 16 thêm 2 tuần nữa.
Bến Tre tăng cường công tác kiểm soát địa bàn.
Xử lý kiên quyết các trường hợp vi phạm chỉ thị mười sáu.
Để khống chế, bao vây dịch bệnh.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngay khi nhận được thông tin.
Bệnh viện Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Sẽ trở thành bệnh viện giã chiến số 2.
Nhiều sinh viên đã viết thư tình nguyện xin nhập cuộc.
Có những câu chuyện đến bây giờ mới dám bộc bạch.
Đối với Nguyễn Văn Hùng.
Sinh viên của lớp.
Thì việc tình nguyện ở lại trường tham gia chống dịch covid mười chín.
Là quyết định lớn đầu tiên trong đời.
Đây cũng là năm đầu tiên.
Chàng sinh viên quê Hiệp Hòa, Bắc Giang.
Đón Tết xa nhà.
Lật dở từng trang nhật ký ghi lại quá trình làm việc.
Tại bệnh viện giã chiến số 2.
Bao nhiêu khoảnh khắc lại ùa về.
Khi Hùng nhận nhiệm vụ.
Khi biết tin em sẽ ở lại tham gia hỗ trợ bệnh viện giã chiến số 2.
Ai cũng lo lắng cho em.
Bởi công việc mà Hùng thực hiện.
sẽ tiếp xúc trực tiếp với các bệnh nhân covid mười chín.
Nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Là sinh viên trường y.
Bản thân được các thầy cô hướng dẫn tỉ mỉ.
Cách phòng tránh.
Nên Hùng tự tin với nhiệm vụ được giao.
Mặc bộ đồ bảo hộ kín mít, nóng bức.
Nhưng Hùng và các bạn ai cũng cố gắng.
Để hoàn thành tốt công việc của khoa kiểm soát nhiễm khuẩn giao phó.
Hùng và các bạn được chia theo các ca cụ thể.
Với các nhiệm vụ.
Vận chuyển rác thải, phun khử khuẩn.
Lau bề mặt.
Những ngày thời tiết nóng bức, mồ hôi chảy ướt như tắm.
Nhưng Hùng và các bạn đều cố gắng hết sức.
Để hoàn thành nhiệm vụ.
Là sinh viên ngoại tỉnh nên chỉ có dịp Tết.
Hùng mới được ở bên gia đình lâu hơn.
Khi ngày đoàn viên đang cận kề với bao dự định.
Thì Hùng tình nguyện ở lại nhận nhiệm vụ đặc biệt.
Để góp phần công sức nhỏ bé.
Trong cuộc chiến chống covid mười chín.
Mặc dù được các thầy cô chăm lo đầy đủ.
Nhưng nỗi nhớ nhà.
Nhớ đêm giao thừa cùng người thân.
Khiến chàng sinh viên không cầm được nước mắt.
Đêm 30 Tết.
Khi mọi người ở nhà đón giao thừa bên gia đình.
Thì chúng em vẫn ở đây.
Sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân mới và điều trị.
Em gọi điện về gia đình.
Lần đầu tiên ăn Tết xa nhà, xa bố mẹ.
Cảm giác hụt hẫng khó tả.
Và bao nhiêu tình cảm tuổi ấu thơ lại ùa về.
Khi nghe thấy em khóc.
Mẹ đã động viên em.
Những lời động viên ấy như tiếp thêm sức mạnh, nghị lực.
Để em hoàn thành công việc.
Hùng tâm sự.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước những tình hình diễn biến phức tạp.
Của dịch bệnh COVID-19.
Đang diễn ra trên khắp các tỉnh, thành phố.
Cùng với sự vào cuộc của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Sự chủ động và ý thức tự giác của mỗi người dân.
Đang được coi là một trong những lá chắn thép.
Góp phần phòng ngừa và đẩy lùi dịch bệnh.
Và quý vị hãy nhớ rằng.
Trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp.
Của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi.
Những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Các bạn ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.